Hội đồng thị xã lại có nhiều tình cảm với cha của Mussolini, cho nên đã chấp nhận đơn xin việc của ông.
Tuy nhiên, nghề gõ đầu trẻ lại là nghề cực kỳ buồn chán với người ưa thích những hoạt động ồn ào như Mussolini.
Mỗi buổi tối, ông thường cặp kè với những người phụ nữ có chồng hoặc quá chồng để đi uống rượu.
Thỉnh thoảng ông còn viết vài ba bài báo gửi đăng trên tờ Justitia của nhóm xã hội.
Càng ngày Mussolini càng chán chường lối hoạt động chính trị lẩm cẩm ở quê nhà. Và.
Cũng chán luôn công việc phụ giáo, ông muốn sang Madagascar để lập nghiệp.
Khi chân phụ giáo hết hạn kỳ vào cuối năm, Mussolini đánh điện về xin mẹ một số tiền, lên đường qua Thụy Sĩ, bỏ ý định đi Madagascar.
Những tháng ngày nơi đất khách.
Thụy Sĩ lúc bấy giờ là nơi mà những kẻ lưu đày, những dân cách mạng thuộc đủ mọi khuynh hướng chính trị gặp nhau.
Sang đây, Mussolini cũng chẳng khá hơn họ.
Ông phải chật vật kiếm sống, làm việc như một người lao động khốn cùng, thường xuyên đói khát và cô đơn.
Trong một lần ngủ dưới một cây cầu ở Lausanne, Mussolini bị tống giam do không có giấy tờ tùy thân, không rõ nhân thân.
Tổng cộng, thời gian sống ở Thụy Sĩ, ông bị tống giam tới 11 lần.
Dù khá là khốn đốn nhưng đây lại là khoảng thời gian đáng giá với trùm phát xít tương lai.
Benito Mussolini tới dự thính ở các trường đại học, lui tới thư viện xem sách, học thêm đức ngữ, pháp ngữ.
Tìm hiểu về những nhân vật đình đám.
Ông được giới cách mạng biết đến sau vụ tranh luận với lãnh tụ xã hội bảo thủ người Bỉ tên là Van der Velde về đề tài Jesus Christ.
Cũng kể từ đấy, nhà cầm quyền Thụy Sĩ ghi tên Benito Mussolini trong sổ đen, liệt ông vào hạng Anarch, tức là kẻ ưa gây rối loạn, tôn thờ chủ nghĩa vô chính phủ.
Để rồi vài ba tháng sau đó, họ dựa vào một vài cái cớ trục xuất ông khỏi Thụy Sĩ cho đỡ gai mắt.
Benito đành về vùng Annemasse, tiếp giáp biên giới nước Pháp, vừa đi cày thuê vừa dạy học tư gia.
Nếu không xảy ra chuyện tình vụng trộm với bà phó quận địa phương, có lẽ Benito còn ở đây lâu hơn.
Việc vỡ lở, Benito chuồn êm qua Zurich bên Đức, cũng sống trong khu vực tụ tập của những dân cách mạng lưu vong.
Chỉ khác một điểm là ở Zurich, dân cách mạng tuyệt đối tôn sùng Marx và Karl Liebknecht.
Ở đây thì Benito còn học thêm được tính trật tự và kỷ luật của dân tộc Đức.
Mà ông cho rằng nó rất cần thiết đối với người Ý.
Tuy nhiên, cá nhân Benito vẫn không ép nổi chính mình vào kỷ luật.
Vì thế, sau vài trận đánh nhau trong quán cơm, quán rượu, nhà cầm quyền đã đến tận nơi trọ mời Benito ra khỏi Zurich.
Trở thành trùm phát xít Ý. Rời Zurich, Mussolini trở về nước Ý.
Tình hình chính trị quê nhà nay đã khác trước, phong trào xã hội lan rộng.
Trong Quốc hội, Đảng Xã hội có tới 33 ghế.
Nhưng càng được thêm ghế bao nhiêu thì đảng lại càng ngó lơ chủ trương cách mạng bấy nhiêu.
Benito phải thi hành nhiệm vụ binh dịch 2 năm từ 1904 đến 1906 ở trung đoàn 10 đóng tại Verona.
Tháng 2 năm 1905, mẹ Mussolini đã qua đời.
Cái chết của mẹ ông làm cho ông càng trầm lặng hơn.
Sống trong trại lính, Mussolini không còn gây gổ nữa và trở nên rất kỷ luật.
Thỉnh thoảng nghỉ phép về thăm nhà, ông giúp cha giải quyết mọi công việc còn tồn đọng.
Buổi tối hai cha con ngồi bên bếp lửa cùng đọc rồi tranh luận cuốn Le Prince của Machiavelli.
Đó là cuốn sách gối đầu giường trong suốt đời Mussolini.
Từ một người từng tham gia các hoạt động chính trị xã hội chủ nghĩa, Mussolini bỗng quay lưng với chính lý tưởng tuổi trẻ của mình.
sau khi gia nhập quân đội ý và tham gia thế chiến thứ nhất ngày hai mươi ba tháng ba năm một nghìn chín trăm mười chín mussolini đã thực hiện một hành động

Cuộc hành động được xem là cột mốc quan trọng.
Ảnh hưởng lớn đến cục diện của thế giới sau này.
Ông đã thành lập Fasci di Combattimento, một tổ chức dân tộc chủ nghĩa đặt theo tên của các cuộc cách mạng nông dân Ý trong thế kỷ 19.
Fasci di Combattimento còn được gọi là đảng phát xít, tổ chức cánh hữu mới của Mussolini ủng hộ chủ nghĩa dân tộc Ý.
Có đồng phục là áo sơ mi đen, phát động một chương trình khủng bố và đe dọa chống lại những đối thủ cánh tả của nó.
Năm 1922, Mussolini tổ chức một cuộc tuần hành tại Rome.
Với sự tham gia của 26.000 người ủng hộ.
Cuộc phô trương chính trị này đã khiến vương quốc Italy Victor Emmanuel III bị uy hiếp và phải trao cho Mussolini chức thủ tướng.
Ban đầu Mussolini đứng đầu một nội các có 3 phần tư thành viên thuộc đảng phát xít hợp tác với quốc hội.
Nhưng sau đó với sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát tàn bạo, ông nhanh chóng trở thành nhà độc tài của nước Ý.
Mussolini củng cố quyền lực của mình bằng cách giành ưu thế kiểm soát đối với cả quốc vương và giáo hoàng.
Năm 1924, cuộc nổi dậy của phe xã hội bị dập tắt và tháng 1 1925, một nhà nước phát xít chính thức được tuyên bố với Mussolini là Il Duce hay là nhà lãnh đạo.
Đến năm 1928, Mussolini đã thực sự trở thành một kẻ độc tài ở Italy.
Ông rất chú ý đến việc tự xây dựng hình ảnh bản thân như một biểu tượng của sự mạnh mẽ.
Ban đầu Mussolini đã kêu gọi các đồng minh phương Tây trước đây của Ý ký kết các hiệp ước mới.
Nhưng cuộc xâm lược tàn bạo của Ý giao lãnh thổ Abyssinia, nay là Ethiopia, năm 1935 đã kết thúc mọi hy vọng liên minh với các nước dân chủ phương Tây.
Năm 1936, Mussolini tham gia cùng với Adolf Hitler, quốc trưởng Đức Quốc xã hỗ trợ lực lượng dân tộc chủ nghĩa của Francisco Franco trong nội chiến Tây Ban Nha.
Chính sự hợp tác này đã đưa cả hai trùm phát xít đến với một hiệp ước hợp tác gọi là Hiệp ước Thép hay Hiệp ước Hữu nghị và Liên minh.
Sau đó, sự góp mặt của Nhật Hoàng Hirohito đã làm thành mảnh ghép cuối cùng tạo nên trục phát xít.
Chịu ảnh hưởng từ Hitler, Mussolini bắt đầu áp dụng luật bài Do Thái tại Ý.
Ông tuyên chiến với Anh và Pháp vào tháng 6.
Cùng năm đó, Mussolini lãnh đạo và đẩy Italy tham gia vào chiến tranh thế giới thứ hai.
Sự sụp đổ được báo trước.
Sau khi bị đánh bại tại Hy Lạp, Balkans, Bắc Phi.
Và Nga, Mussolini mất dần sự ủng hộ của người dân.
Ngày 9 tháng 7 1943, quân đồng minh đổ bộ lên đảo Sicily và đe dọa chiếm vùng phía nam của Italy.
Mussolini không được Đức ủng hộ đầy đủ để đẩy lùi cuộc tấn công của quân đồng minh.
Do đó, những lãnh đạo trong đảng phát xít Italy quay ra chống lại Mussolini.
Và ngày 25 tháng 7 1943, lệnh của quốc vương Italy cho phép bắt Mussolini đã được thực thi.
Thống chế Pietro Badoglio.
Được bổ nhiệm làm thủ tướng thay thế chính quyền do Mussolini đứng đầu.
Và các tổ chức phát xít tại Italy cũng bị giải tán.
Bên cạnh đó, chính quyền Italy còn thương thuyết với phe đồng minh về một thỏa thuận đình chiến.
Nhưng Hitler và Đức Quốc xã đã không bỏ đồng minh.
Khoảng 6 tuần sau đó, chúng cho mở một chiến dịch giải cứu đặc biệt.
Ngày 13 tháng 9 1943, một chỉ huy phát xít Đức là Otto Skorzeny cầm đầu lực lượng biệt kích bằng đường không.
Đã giải cứu Mussolini.
Nơi giam giữ đặc biệt ở Abruzzi, Apennines. Ngay sau đó, ông trở thành người đứng đầu nước Cộng hòa Bù Nhìn Salo ở miền Bắc Italy.
Khi Đức Quốc xã đã chiếm khu vực này vào tháng 9.
Ngày 11 tháng 10 1943, chính phủ Italy do Badoglio lãnh đạo đã tuyên chiến với Berlin.
Với sự sụp đổ của phát xít Đức tháng 4 năm.
Mussolini mất đi chỗ dựa.
Ngày 27 tháng 4 năm 1945, ông bị du kích quân phát hiện tại trạm kiểm soát ở Dongo, gần hồ Como.
Khi đang cùng người tình là Clara Petacci trốn sang Thụy Sĩ.
Khi đó ông mặc một chiếc áo bành tô kiểu Đức để che đi bộ quân phục của mình và ngồi sau một chiếc xe tải lẫn trong đoàn xe Đức.
Một ngày sau, du kích quân thuộc lực lượng kháng chiến Italy quyết định hành quyết Mussolini cùng với người tình Petacci.
Và 16 thuộc hạ của ông.
Ngày 29 tháng 4 1945, họ chuyển xác những người này tới Milan và treo ngược trên quảng trường để cho mọi người cùng chứng kiến.
Sở dĩ xác Mussolini được đưa về Milan vì thành phố này là nơi ông ta đã lập ra phong trào phát xít đầu tiên tại châu Âu vào năm 19.
Có một phụ nữ đã cầm súng bắn 5 phát đạn vào xác của Mussolini để trả thù cho 5 đứa con đã bị sát hại của bà.
Khi chính quyền Mussolini sụp đổ, sự xung đột giữa các đảng phái chính trị tại Italy đã dẫn đến một cuộc nội chiến từ 1943 đến 1945.
Cuộc chiến này vẫn chưa kết thúc và kéo dài thêm 3 năm nữa kể từ sau khi Mussolini bị hành quyết và Thế chiến thứ hai chấm dứt.
Năm 1946, người Italy bỏ phiếu quyết định giải tán chế độ quân chủ.
Và đến năm 1948, cuộc bầu cử chính trị đầu tiên trong lịch sử được tổ chức.
Mở ra một kỷ nguyên mới tại Italia.
Tình sử và những sắc thái đối nghịch kỳ lạ của nhà độc tài.
Theo một số tài liệu, khi đang ở đỉnh cao, từ năm 1929 đến 1943, mỗi đêm Mussolini có quan hệ tình ái với một phụ nữ, mặc dù đã có vợ con.
Tính ra số nhân tình của ông lên đến khoảng 5.000.
Trong đó, Clara Petacci là người được nhà độc tài đặc biệt thương yêu.
Petacci kém Mussolini đến 29 tuổi.
Hai người có quan hệ mặn nồng trong 9 năm mãi cho tới khi chiến tranh thế giới 2 kết thúc và cùng bị treo cổ.
Mussolini không ngại dành tặng cho Petacci nhiều món đồ đắt tiền hay biệt thự.
Đổi lại, cô đã nhiều lần tiếp tay cho tội ác của người yêu.
Ngược lại với con người chính trị, Benito Mussolini không bao giờ bộc lộ những tình cảm hay xúc cảm mạnh mẽ, thận trọng khi cho phép ai đó tới gần và đôi khi hoàn toàn cách ly khỏi thế giới.

Ông luôn yêu cầu sự nhiệt thành từ đối tác.
Người mà ông nghĩ mình có thể chia sẻ suy nghĩ và tư tưởng.
Là trùm phát xít khét tiếng, nhưng Mussolini cực kỳ thích thú khi được tham gia sáng tạo nghệ thuật hoặc kết bạn với những người có tư chất nghệ sĩ.
Tiếc rằng, người đời vẫn chưa tìm thấy một tác phẩm nghệ thuật nào của Benito Mussolini.
Những gì người ta nhớ về ông chỉ là tấn thảm kịch cuối đời, cái giá phải trả cho hành động gây ra đối với nước Ý nói riêng và cho cả thế giới nói chung.